Nước lũ từ thượng nguồn tiếp tục đổ về gây ngập nặng tại huyện Tuy Phước, Bình Định.
Nhiều khu dân cư bị chia cắt, gần 25.000 học sinh phải nghỉ học.
Dự báo mưa sẽ còn tiếp diễn ở mức vừa, có nơi mưa to trong các ngày tới.
Nước lũ trên các sông tiếp tục lên.
Mưa lớn gây lũ, nhiều địa phương ở Bình Định bị ngập lụt trở lại.
Nhiều khu dân cư ở các huyện Tuy Phước, Tây Sơn, Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Nhơn, thị xã An Nhơn, thành phố Quy Nhơn tiếp tục bị cô lập.
Bị ngập nhiều nhất là tại các xã khu đông huyện Tuy Phước.
Như vậy, chỉ trong khoảng 40 ngày, các địa phương trong tỉnh đã phải gánh chịu 4 đợt mưa lũ liên tiếp.
Nước lũ đã làm chia cắt, cô lập nhiều khu dân cư ở xã Phước Thuận, Phước Nghĩa, Phước Sơn, Phước Hòa, Phước Thắng.
Người dân chỉ có thể di chuyển bằng đò hoặc trung chuyển bằng xe tải.
Ngay trong ngày 13 tháng 12, chính quyền huyện Tuy Phước thông báo cho hơn 24.000 học sinh trên địa bàn phải nghỉ học do lũ chia cắt.
Hiện chính quyền địa phương đang trực tiếp kiểm tra tình hình mưa lũ, chỉ đạo các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các cấp tập trung triển khai ứng phó với mưa lũ.
Đảm bảo an toàn tính mạng nhân dân, an toàn hồ chứa, chống ngập úng cho cây trồng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định điều tiết hồ chứa nước theo quy trình vận hành liên hồ, điều chỉnh lịch gieo xạ vụ đông xuân.
Các địa phương và lực lượng vũ trang đang triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ nhân dân ứng phó với mưa lũ.